Thưa quý vị, xung quanh đến các bài báo phản ánh về đường dây chạy công chức trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội trong thời gian qua, đồng thời nhận được đơn tố cáo của người có liên quan.
Công an Hà Nội đã điều tra và khởi tố 3 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua đường dây chạy công chức.
Thông tin do Ban Tuyên giáo Thành ủy và Công an Hà Nội cung cấp chiều nay.
Cuối năm 2014, lợi dụng việc Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn cắt hợp đồng đối với 185 giáo viên do không đủ điều kiện tuyển dụng.
Nhiều đối tượng đã môi giới để chạy công chức cho những giáo viên này.
Nhưng thực tế, tại cuộc họp báo, Đại tá Dương Văn Giáp, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an Hà Nội cho biết.
Khoảng tháng 8 năm 2015, anh Đỗ Văn Triệu nhờ Nguyễn Văn Hải đều trú tại Sóc Sơn.
Xin cho vợ là chị Nguyễn Thị Thu Hà với số tiền 150 đến 170 triệu đồng.
Do không có tiền, chị Hà chuyển môi giới cho chị Giang và bắt mối với Đàm Hữu Dũng là giảng viên Học viện Kỹ thuật Quân sự với số tiền 200 triệu đồng.
Công an Hà Nội tổ chức xác minh và chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra khu vực 1 của Bộ Quốc phòng để điều tra theo thẩm quyền.
Vụ án thứ hai cùng địa bàn.
Cơ quan công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Trần Văn Ánh, sinh năm 1969, trú tại Sóc Sơn, và bà Ngô Thị Toàn, trú tại huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bà Toàn khai nhận là.
bà toàn khai nhận là năm hai nghìn mười bốn mà toàn đã nhờ ánh chạy công chức cho hai trường hợp
Năm 2015 thì đã đưa 5 trường hợp và tổng số toàn bộ cái tài sản mà số tiền mà Ánh đã chiếm đoạt của mọi người là 380 triệu đồng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Tháng 9 năm 2015, cơ quan cảnh sát công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Văn Ánh, sinh năm 69, trú tại Trung Yên, Trung Giã, Sóc Sơn, nhân viên quản lý chợ nỉ Sóc Sơn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng với bà Ngô Thị Toàn, sinh năm 60, trú tại Đông Cao, Phổ Yên, Thái Nguyên, nguyên là giáo viên trường tiểu học Bắc Sơn A đã nghỉ hưu, thì chúng tôi cũng khởi tố tội danh cũng lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng mà áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Toàn.
Tiếp đến ngày 13 tháng 9 năm 2015, chị Nguyễn Thị Hằng đã gửi đơn tố cáo đối tượng Nguyễn Văn Thuyết, đều trú tại Sóc Sơn, về hành vi chiếm đoạt tài sản với số tiền 536 triệu đồng từ hành vi chạy công chức của năm 2000.
Trong đơn thì tố cáo đối tượng Nguyễn Văn Thuyết, sinh năm 89, trú tại Xuân Giang, Sóc Sơn, cũng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của chị rất nhiều tiền để chạy công chức, chạy vào công nhân cho một số người nhà.
Thì quen chị ở trên địa bàn Sóc Sơn.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu được, bước đầu Công an Hà Nội xác định các thông tin báo chí về đường dây chạy công chức ở lĩnh vực giáo dục trên địa bàn huyện Sóc Sơn, Hà Nội là có cơ sở nhưng chưa có dấu hiệu tiêu cực.
Thực tế, các đối tượng lừa đảo đã lợi dụng thi tuyển công chức, tự nhận mình có quan hệ với lãnh đạo các phòng ban của huyện Sóc Sơn và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.